Năm 2019, thị trường tài chính tiêu dùng được đánh giá vẫn theo xu hướng tăng trưởng mạnh khi nhu cầu chi tiêu tăng, song sẽ đi vào thực chất hơn và sự khác biệt trong văn hóa kinh doanh giữa các công ty tài chính cũng rõ nét hơn.
Các chuyên gia kinh tế nhận định nhu cầu vay tiêu dùng tại Việt Nam còn rất lớn do độ thâm nhập của các tổ chức tín dụng chưa cao, nhất là ở vùng nông thôn.
Thị trường tài chính tiêu dùng năm 2019 vẫn theo xu hướng tăng trưởng mạnh. Công ty nào quản trị rủi ro tốt, sẵn sàng đổi mới để đáp ứng đòi hỏi của thị trường sẽ tận dụng được nhiều cơ hội để duy trì nhịp tăng trưởng.
Dư địa tài chính tiêu dùng ở Việt Nam còn khá lớn với trên 70% dân số đang trong độ tuổi lao động cùng với tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Dấu hiệu nữa về sức hấp dẫn của lĩnh vực này là sự đổ bộ ồ ạt của các nhà đầu tư nước ngoài vào thị trường bán lẻ Việt Nam trong những tháng cuối năm ngoái.